Từ đầu tháng 9 đến nay, lượng hành khách qua sân bay Nội Bài tăng trưởng 15% hàng tuần.
Các cuối tuần tăng gần gấp 3 lần so với tháng 8.
Điều này cho thấy hàng không nội địa đang có dấu hiệu phục hồi nhanh.
Ngay sau khi dịch COVID-19 được khống chế hoàn toàn.
Các chuyên gia đánh giá thị trường hàng không nội địa tiếp tục cho thấy khả năng hồi sinh vượt dự tính.
Khi làn sóng dịch COVID-19 thứ hai dần được kiểm soát tốt tại Việt Nam.
Điều này cũng cho thấy sự tín nhiệm lớn từ đông đảo hành khách.
đặt vào hiệu quả của công tác phòng chống dịch bệnh của các hãng hàng không Việt.
Vietnam Airlines cho hay, trong tuần cuối tháng 9, hãng ghi nhận tổng lượng khách bay nội địa.
Bình quân tăng hơn 12% so với cùng kỳ năm 2019.
Với Vietjet, tới nay hãng đã phục hồi hoàn toàn mạng bay nội địa với 40 đường bay.
Đối với mạng bay quốc tế, các hãng hàng không đều đã sẵn sàng cho việc khôi phục và mở mới.
Bamboo Airways dự kiến sẽ tái khởi động các đường bay đi Đài Loan, Trung Quốc, Hàn Quốc ngay từ tháng 9.
Chuẩn bị mở mới nhiều tuyến bay đến Nhật Bản, Singapore, Australia vào quý 4 năm 2020.
Đến Đức và Anh vào quý i năm 2021.